Hôm nay, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh xét xử sơ thẩm vụ án vận chuyển trái phép 606 kg ma túy.
Tuyên án tử hình đối với hai bị cáo Chiang Wei Ching sinh năm 1988.
Và Ye Jingwei, sinh năm 1986, quốc tịch Đài Loan, Trung Quốc.
Về tội vận chuyển trái phép chất ma túy.
Hội đồng xét xử cũng áp dụng hình phạt bổ sung đối với mỗi bị cáo 50 triệu đồng.
Đây được xem là vụ vận chuyển số lượng ma túy đá lớn nhất từ trước đến nay tại Việt Nam bị bắt giữ.
Theo cáo trạng vào trưa ngày 12 tháng 4 năm 2019.
Tại gần khu vực hầm Thủ Thiêm, tp Hcm, lực lượng chức năng đã chặn được chiếc xe ô tô 7 chỗ.
Do Ye Chingwei chở theo Chiang Wei Ching và một xe tải do Lê Hoàng Phúc cầm lái.
Qua kiểm tra, phát hiện trong xe tải chứa 60 thùng các tông, mỗi thùng đựng một loa kéo.
Bên trong có chứa nhiều gói ni lông màu vàng dạng túi trà.
Tổng cộng, lực lượng chức năng thu giữ 590 túi trà chứa tinh thể không màu.
Qua giám định là ma túy ở thể rắn loại methamphetamine, trọng lượng 606 kg.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tp Hồ Chí Minh đã lập biên bản bắt người phạm tội quả tang.
Đối với Ye Jingwei và Chiang Wei Ching về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Tiếp tục khám xét khẩn cấp một kho chứa hàng tại quận 10, phát hiện và thu giữ thêm 38 loa kéo bên trong có
Bên trong có 370 túi trà chứa tổng cộng 452 kg ma túy đá.
Hội đồng xét xử xác định căn cứ vào tài liệu chứng cứ điều tra thu thập được.
Đủ cơ sở buộc hai bị can này phải chịu trách nhiệm hình sự về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy trên lãnh thổ Việt Nam.
Công an thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước đang tiếp tục khám nghiệm hiện trường.
Trích xuất camera truy tìm nữ giúp việc.
Nghi quan liên quan đến vụ mất trộm gần 200 triệu đồng của chủ nhà vào trưa ngày hôm qua.
Theo hình ảnh từ camera của gia đình anh Lý Thế Phi, 32 tuổi, chủ nhà.
Ở tổ 8 khu phố Tân Bình, thành phố Đồng Xoài ghi lại.
Thì vào khoảng 11 h 10 phút trưa ngày 16 tháng 12, Đoàn Ngọc Thủy, 45 tuổi, người giúp việc của nhà anh Phi.
Đi ra khỏi nhà bằng xe đạp điện cùng với một bịch màu đen.
Chiều cùng ngày, anh Phi đi làm về thì không thấy người giúp việc đâu.
Kiểm tra phía trong nhà thì phát hiện một con lợn đất anh bỏ tiền tiết kiệm gần một năm nay.
Có giá trị khoảng 200 triệu đồng đã bị mất.
Cũng theo anh Phi, đến sáng ngày 17 tháng 12, sau khi gia đình trình báo cơ quan công an.
con trai của bà Thủy có gọi điện thoại cho gia đình anh.
Đề nghị được trả trước 20 triệu đồng nhưng gia đình đã không đồng ý.
Và yêu cầu bà Thủy phải quay về trả lại toàn bộ số tiền đã lấy cắp.
Công an thành phố Đồng Xoài đang khẩn trương truy tìm nữ giúp việc trên để điều tra làm rõ vụ án.
Đội cảnh sát hình sự công an huyện Kim Bảng, tỉnh Hà Nam đang tạm giữ hình sự Bùi Văn Quảng.
Sinh năm 1999, trú tại xã Nam Thượng, huyện Kim Bôi, tỉnh Hòa Bình.
Về hành vi lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Trước đó, khi nhận được trình báo của bị hại trú tại xã Phùng Vân, thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam.
Về việc bị người quen mượn xe mô tô nhãn hiệu Honda Airblade.
Biển kiểm soát 90 B 1 93463 có trị giá khoảng 20 triệu đồng rồi chiếm đoạt.
Đội cảnh sát hình sự công an huyện Kim Bảng đã nhanh chóng điều tra làm rõ và bắt giữ đối tượng Bùi Văn Quảng.
Tại cơ quan công an, Quảng khai nhận đã lợi dụng lòng tin của bị hại là người làm cùng.
Nên vào khoảng 17 h ngày 10 tháng 11 năm 2021, Quảng hỏi mượn chiếc xe mô tô để đi mua thuốc lá về hút.
Nhưng do cần tiền tiêu xài cá nhân nên Quảng đã nảy sinh ý định chiếm đoạt chiếc xe máy.
mang đi cầm cố với giá 5 triệu 500 nghìn đồng.
Quảng là đối tượng đã từng có một tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Mới ra tù vào tháng 4 năm 2021 thì nay lại tiếp tục phạm tội.
Thực hiện đợt cao điểm tấn công chấn áp tội phạm trước, trong và sau Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2024.
Công an huyện An Minh tỉnh Kiên Giang phối hợp với công an xã Thuận Hòa vừa tiến hành bắt quả tang.
Một tụ điểm đá gà ăn tiền tại khu đất trống thuộc ấp Bần A, xã Thuận Hòa, huyện An Minh.
Khi nghe tiếng truy hô, hàng chục con bạc đã bỏ chạy thoát thân.
Tuy nhiên tại hiện trường lực lượng công an đã tạm giữ được 13 người, một cân đồng hồ, 16 con gà trống.
Ba cặp cửa sắt, 46 xe mô tô và số tiền trên 110 triệu đồng cùng một số tăng vật có liên quan.
Các đối tượng tham gia đá gà đủ mọi lứa tuổi và trú tại các huyện An Biên, An Minh và U Minh Thượng của tỉnh Kiên Giang.
Trong số 13 đối tượng bị bắt giữ, qua test nhanh có một đối tượng dương tính với virus SARS-CoV-2.
Hiện vụ việc đang được cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện An Minh tiếp tục điều tra làm rõ và xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Trên địa bàn thành phố Buôn Ma Thuột vừa xảy ra vụ việc đối tượng mạo danh cán bộ công an.
Đáng chú ý là không giống như đa số các vụ án trước đó, đối tượng mạo danh cán bộ công an thường mục đích là lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trong vụ việc lần này thì đối tượng đã bắt giữ, đánh đập người khác rồi cướp tài sản.
Đó chính là đối tượng Nguyễn Văn Thiện, trú tại xã Ea Tiêu, huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk, vừa bị công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk điều tra bắt giữ chỉ sau 2 giờ tiếp nhận trình báo của bị hại.
Trước đó, ngày 14 tháng 12, Công an thành phố Buôn Ma Thuột nhận được đơn trình báo của ba thiếu niên là Phạm Xuân Hoàng, Nguyễn Thanh Minh.
Chú thành phố Buôn Ma Thuột và Trần Tiến Anh, chú huyện Cư M'gar về việc bị một đối tượng đến tự xưng là công an, nói đã theo dõi và phát hiện Hoàng đua xe, nẹt bô.
Sau đó đối tượng đã tiến hành khám xét người, cốp xe rồi dùng tay đánh đập Hoàng. Chưa dừng lại, đối tượng này còn bắt Hoàng ngồi lên xe máy của mình để trở về chốt xử lý. Lúc anh chở đi á, anh chạy nhanh quá, xong tới chỗ cái cầu anh thắng không kịp là anh tự tung vô bụi.

Chúng tôi tiếp nhận được tin báo của người bị hại, chúng tôi xác định đây là một việc rất là phức tạp. Ở chỗ là đối tượng đã mạo danh công an để thực hiện hành vi phạm tội. Thì trước tình hình đó, chúng tôi đã báo cáo lãnh đạo công an thành phố.
Sau đó lãnh đạo thành phố chỉ đạo đội cảnh sát hình sự nhanh chóng triển khai các lực lượng phối hợp công an xã Ea Kao xác minh đối tượng, sớm đưa đối tượng ra ánh sáng để xử lý theo quy định pháp luật.
Chỉ sau hơn 2 giờ đồng hồ nhận tin báo, đội cảnh sát hình sự công an thành phố Buôn Ma Thuột phối hợp với công an xã Ea Cao.
Đã xác minh và bắt được đối tượng là Nguyễn Văn Thiện, 23 tuổi, trú tại xã Ea Tiêu, huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk.
Thiện từng có một tiền án về tội trộm cắp tài sản. Tại cơ quan công an, Thiện đã khai nhận toàn bộ hành vi mạo danh cán bộ công an để cướp tài sản của mình.

Từng bước nới lỏng giãn cách xã hội. Tuy nhiên, đây cũng sẽ là thời điểm một số đối tượng phạm tội.
Hoạt động mạnh như là cướp tài sản, cướp giật, trộm cắp tài sản, dự báo có chiều hướng gia tăng trở lại.
Mới đây, Công an tp Hồ Chí Minh đã tổ chức ra quân tăng cường đấu tranh trấn áp các loại tội phạm.
Đồng thời phát đi thông báo nâng cao ý thức cảnh giác của người dân, tuyệt đối không lơ là chủ quan.
Cẩn trọng thực hiện một số biện pháp phòng ngừa tội phạm.
Đến nay, chị Nương vẫn chưa hết bàng hoàng khi trước đó chiếc xe máy và bình oxy đặt ngay trước cửa nhà đã bị lấy trộm.
Kết quả điều tra đã phát hiện hai đối tượng là Đặng Minh Tuấn, 36 tuổi và Đàm Bát Linh, 29 tuổi.
Cùng ngụ thành phố Hồ Chí Minh đã thực hiện hành vi vi phạm này.
Tôi vô nhà lấy đồ khoảng 5 phút đi ra thì phát hiện là không còn xe.
Khi mà tôi mở camera của gia đình á, ở nhà thì thấy hai.
Đối tượng chạy qua nhà chút xíu xong rồi quay lại, quay vô cái chỗ hẻm mà tôi để xe đó. Rồi khi mà.
Và thấy sau đó thấy đi ra là đi xe của tôi.
Còn đây là hình ảnh được camera ghi lại một vụ cướp tiệm vàng táo tợn vừa xảy ra tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đối tượng Đỗ Phước Sang, sinh năm 1988, ngụ thành phố Thủ Đức, đã xông vào tiệm với ý định cướp tài sản.
Tuy nhiên, đối tượng này đã nhanh chóng bị chủ tiệm vàng và người dân bắt giữ.
Lực lượng chức năng công an tp Hcm khuyến cáo mọi người dân không nên mang theo nhiều tiền bạc.
Tài sản, đồ trang sức có giá trị, sử dụng điện thoại di động khi tham gia giao thông.
Các hộ dân tự bảo quản tài sản, không tạo sơ hở để kẻ gian lợi dụng trộm cắp.
Phải thường xuyên kiểm tra, thay thế tất cả các khóa không đảm bảo.
Cẩn trọng khi rút tiền ở ngân hàng, các điểm ATM.
Công an tp Hcm cũng đề nghị người dân hỗ trợ, chung tay, giúp sức cùng các lực lượng.
Đảm bảo an ninh trật tự trong những tháng cuối năm.
Công an tỉnh Bạc Liêu vừa ra lệnh tạm giữ hình sự đối với Trần Huy Toàn.
Chú xã An Trạch A, huyện Đông Hải, tỉnh Bạc Liêu để điều tra làm rõ về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Tự giới thiệu mình có khả năng lo lót chạy án cho người thân của nạn nhân.
Đang bị cơ quan cảnh sát điều tra tạm giam để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Trần Huy Toàn yêu cầu gia đình người này đưa tiền để Toàn lo thủ tục.
Với thủ đoạn này, từ cuối tháng 5 năm 2020, Trần Huy Toàn đã nhiều lần nhận tiền của nạn nhân.
Với tổng số tiền gần 550 triệu đồng.
Ngày mười tháng 12 năm 2021, nạn nhân đã đến cơ quan công an để tố giác hành vi lừa đảo của Trần Huy Toàn.
Vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra.
Vụ lừa đảo với chiêu thức như trên không phải là hy hữu.
Khi liên tục tại nhiều địa phương cũng đã xuất hiện.
Và có nhiều nạn nhân sập bẫy hình thức lừa đảo chạy án.
Đặc biệt, rất nhiều đối tượng còn giả danh lực lượng công an để dễ dàng chiếm được lòng tin của nạn nhân.
Hòng thực hiện chót lọt hành vi.
Lực lượng công an đã chỉ đạo các lực lượng chức năng tích cực vào cuộc, quyết liệt đấu tranh.
Nhằm kịp thời ngăn chặn loại hình tội phạm này, phản ánh tại tỉnh Yên Bái.
Ngày 14 tháng 9 năm 2021, Công an huyện Văn Chấn, tỉnh Yên Bái nhận được đơn trình báo của anh Hoàng Minh Quyết.
Chú tại huyện Văn Chấn, về việc bị hai đối tượng lừa đảo chiếm đoạt số tiền hơn 170 triệu đồng.
Đối tượng đã dùng thủ đoạn giả danh lực lượng công an để lừa đảo chiếm đoạt tài sản của nạn nhân.
Ngày 16 tháng 9, thủ phạm của vụ án là Vũ Mạnh Hùng và Phạm Thanh Tùng.
Cùng chú huyện Văn Chấn đã bị bắt giữ cùng tăng vật.
Tại cơ quan điều tra, hai đối tượng đã khai nhận.
Do quen biết anh Quyết qua mạng internet trong quá trình chơi game với nhau.
Nên đối tượng Hùng đã nảy sinh ý định lừa tiền anh Quyết bằng thủ đoạn rủ dê.
Thuyết phục bị hại góp tiền để cho vai nặng lãi.
Theo lời khai, anh Quyết đã nhiều lần chuyển tiền cho Hùng qua nhiều tài khoản khác nhau.
Với số tiền hàng chục triệu đồng.
Tháng 9 năm 2021, Vũ Mạnh Hùng gọi điện cho anh Quyết tự xưng là cán bộ công an.
Thông báo về việc số tiền của anh chuyển đến tài khoản của người có tên Lê Duy Nhất.
Đang được sử dụng để mua bán ma túy.
Hiện đối tượng Nhất đã bị bắt.
Nếu không muốn liên quan đến vụ án thì anh Quyết phải chuyển tiền để lo liệu chạy án.
Tin rằng Hùng nói thật, anh Quyết đã 6 lần chuyển tiền cho đối tượng với tổng số tiền 60 triệu đồng.
Thấy dễ dàng lừa được bị hại, ngày 8 tháng 9 năm 2021, Vũ Mạnh Hùng đã bàn bạc với Phạm Thanh Tùng.
Để tiếp tục lừa đảo chiếm đoạt tiền của anh Quyết.
Sau khi thống nhất, vẫn với thủ đoạn trên, Tùng đã gọi điện cho anh Quyết.
Và tự xưng là cán bộ công an huyện Văn Chấn, yêu cầu anh chuyển tiền để lo chạy án.
Và đã được bị hại chuyển cho 82 triệu đồng. Can yêu cầu bảo Quyết là anh em góp vốn cùng bị can để cho vay lãi. Sau đó bị can đã đóng giả công an.
Đây chỉ là một trong số hàng chục vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đã xảy ra trên địa bàn tỉnh trong thời gian qua.
Từ đầu năm đến nay, Công an tỉnh Yên Bái đã tiếp nhận và khởi tố 14 vụ.
Chín đối tượng liên quan đến tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Các đối tượng thường sử dụng nhiều phương thức thủ đoạn tinh vi.
Như kết bạn qua mạng xã hội Zalo, Facebook, Skype.
Rồi hứa hẹn kết hôn hay gửi tặng quà, làm từ thiện hoặc vay mượn.
Sau đó yêu cầu bị hại phải nộp thuế, phí.
Công an huyện Văn Chấn thì cũng đã quyết liệt thực hiện các chỉ thị mệnh lệnh của cấp trên.
Đặc biệt là công tác tham mưu.
Đấy, công an thị trấn đã chủ động tham mưu cho huyện ủy, ủy ban dân thị trấn.
Ra các nghị quyết chuyên đề để chỉ đạo các ban ngành đoàn thể.
Chỉ đạo các ban ngành thể lực lượng công an các xã.
Cùng phối hợp với lực lượng công an để làm tốt công tác đảm bảo an ninh chính trị và trật tự an toàn trên địa bàn.
Cái thứ hai nữa là công an trấn đã chỉ đạo lực lượng công an xã.
Làm tốt công tác tình hình, phối hợp với các đội nghiệp vụ.
Tuần tra kiểm soát để đảm bảo giữ vững an ninh trật tự trên địa bàn huyện.
Có thể thấy, tội phạm liên quan đến lừa đảo chiếm đoạt tài sản hoạt động ngày càng tinh vi.
Chúng sử dụng mạng internet, các trang mạng xã hội để thực hiện hành vi lừa đảo.
Gây khó khăn trong công tác điều tra, đấu tranh của các lực lượng chức năng.
Chỉ những trường hợp được tố giác phát hiện kịp thời mới có thể phong tỏa và thu hồi tài sản.
Do đó, khi thấy có dấu hiệu lừa đảo, người dân cần báo ngay cho cơ quan chức năng.
Và điều quan trọng nhất là người dân cần phải cảnh giác với mọi mối quan hệ.
Thông tin trên môi trường mạng để tránh những hậu quả đáng tiếc có thể xảy ra.
Vì cả tin vào chiêu trò chạy án, lại có thêm nạn nhân tại Bạc Liêu vừa bị lừa mất số tiền lớn.
Liên quan đến vụ án này, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bạc Liêu vừa ra lệnh tạm giữ hình sự.
Đối với Trần Huy Toàn, trú tại xã An Trạch A, huyện Đông Hải, tỉnh Bạc Liêu.
Để điều tra làm rõ về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Tự giới thiệu mình có khả năng lo lót chạy án cho người đang bị cơ quan cảnh sát điều tra tạm giam.
Để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản. Trần Huy Toàn yêu cầu gia đình người này đưa tiền để Toàn lo thủ tục.
Với thủ đoạn này, từ cuối tháng 5 năm 2020, Trần Huy Toàn đã nhiều lần nhận tiền của nạn nhân.
Với tổng số tiền gần 550 triệu đồng.
Vào ngày mười tháng mười hai, nạn nhân đã đến cơ quan công an để tố giác hành vi lừa đảo của Trần Huy Toàn.
Và vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra làm rõ.
Với hành vi đó là dùng dao tự chế chém trọng thương một đồng chí cảnh sát khu vực.
Công an phường Thanh Sơn, thành phố Phan Rang, Tháp Tràm, tỉnh Ninh Thuận.
Một nhóm đối tượng đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Phan Rang Tháp Tràm, tỉnh Ninh Thuận bắt khẩn cấp.
Sự việc xảy ra vào lúc 20 h ngày 12 tháng 12 khi Huỳnh Đủ sinh năm 1995.
Trương Văn Hưởng sinh năm 1992.
Tên gọi khác là Cato và Phạm Thanh Linh sinh năm 2000 nhận được điện thoại của Ngô Văn Phát là bạn quen biết báo tin đang bị một nhóm đối tượng tấn công.
Thế vậy Đủ đã lấy hai cây đao tự chế rồi cùng với Hưởng và Linh đi tìm nhóm đe dọa Phát để trả thù.
Tại công viên 16 tháng 4, ba đối tượng bị đồng chí Thượng úy Ninh Quang Vũ, cảnh sát khu vực công an phường Thanh Sơn.
Cùng tổ bảo vệ dân phố đi tuần tra kiểm soát đã phát hiện yêu cầu cả nhóm bỏ hung khí.
Không những không chấp hành, Huỳnh Đủ còn dùng dao tự chế.
Chém nhiều nhát vào đồng chí Vũ, làm đồng chí bị thương nặng ở bàn tay phải rồi tẩu thoát.
Sau khi sự việc xảy ra, công an thành phố Phan Rang Tháp Tràm đã triển khai lực lượng truy bắt Huỳnh Đủ.
và năm đối tượng có liên quan ngay trong đêm để điều tra làm rõ.
Được biết thì đối tượng Huỳnh Đủ từng có một tiền án về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Trương Văn Hưởng một tiền án về tội cố ý gây thương tích vào năm hai nghìn mười.
Hiện sức khỏe của đồng chí Thượng úy Ninh Quang Vũ đã dần ổn định và vẫn đang được điều trị tại bệnh viện.
Liên quan đến việc một băng nhóm đã dùng hung khí đuổi chém một nhóm khác ở trước công viên văn hóa An Hòa.
Thuộc phường An Bình, thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang vào tối ngày 5 tháng 12 vừa qua.
Là một thanh niên không có liên quan đã bị đứt lìa một bàn tay.
Vào ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Rạch Giá đã bắt tạm giam 5 đối tượng.
Về hành vi cố ý gây thương tích.
Năm đối tượng bị bắt giữ là Lương Lâm Tuấn Kiệt, chú tại huyện An Biên.
Nguyễn Tấn Thành chú tại huyện Hòn Đất, Nguyễn Hữu Hải, Nguyễn Thanh Điền và Huỳnh Quốc Chiến.
Cùng chú tại thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận do trước đó Điền và Hải có mâu thuẫn với Trần Thiện Chiến.
Nên khi thấy người này đang ngồi uống nước với một nhóm bạn.
Cả bọn đã rủ nhau về nhà lấy ba cây dao để giải quyết mâu thuẫn.
Với Trần Thiện Chiến.
Khi tới nơi, Thành, Điền và Hải đã bất ngờ cầm dao xông đến chém liên tục vào nhóm người của Trần Thiện Chiến.
Đang ngồi uống nước làm cho Chiến bị thương ở tay phải, còn anh Huỳnh Thanh Tây bị chém.
Gây thương tích nặng và đứt lìa bàn tay trái.
Gây án xong, cả bọn đã nhanh chóng lên xe rời khỏi hiện trường, đem dao cất giấu rồi bỏ trốn.
Nhưng chưa đầy một ngày gây án, các đối tượng đã bị lực lượng công an bắt giữ.
Với hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Lê Thị Thanh, 40 tuổi, trú tại thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai.
Đã bị công an thành phố Long Khánh tiến hành khởi tố bắt tạm giam 4 tháng để điều tra làm rõ.
Trước đó, công an thành phố Long Khánh bắt quả tang một đối tượng tàng trữ một gói ma túy.
Trước một nhà nghỉ phường Xuân An.
Qua điều tra mở rộng, công an tiến hành khám xét khẩn cấp nơi ở của Thanh.
Tại đây, lực lượng chức năng thu giữ 21 gói ma túy có trọng lượng hơn 4,6 gram ma túy tổng hợp.
Thanh giấu kín trong đồ nội y, cụ thể là áo ngực.
Và qua đấu tranh, Thanh khai nhận bản thân đã nghiện ma túy nên đến thành phố Hồ Chí Minh.
Mua 1 triệu đồng về để sử dụng thì bị bắt.
Thanh là đối tượng có một tiền án về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Thưa quý vị, lợi dụng tình hình dịch bệnh, hoạt động của một số loại tội phạm.
Trong đó có tội phạm ma túy đang có xu hướng gia tăng với những phương thức thủ đoạn tinh vi.
Tiềm ẩn nhiều nguy cơ phức tạp về tình hình an ninh trật tự.
Và trước tình hình đó, lực lượng công an tỉnh Khánh Hòa đã triển khai.
Thực hiện nhiều kế hoạch, biện pháp nghiệp vụ, đấu tranh quyết liệt với tội phạm ma túy trên địa bàn.
Ngụy trang ma túy đá trong thùng hàng chứa rau củ quả.
Sau đó thông qua dịch vụ chuyển phát luồng xanh để đưa vào tỉnh Khánh Hòa tiêu thụ.
Ngụy trang ma túy tổng hợp trong các loại bao bì bắt mắt.
Lấy nhãn hiệu nước hoa quả để nhằm qua mắt lực lượng chức năng.
Đây là hai trong số nhiều vụ án mà lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.

Để các đối tượng trà trộn ma túy cất giấu trong đó để thực hiện cái việc vận chuyển, tránh kiểm soát của các cái tổ chốt để cất giấu vận chuyển về địa bàn Khánh Hòa để thực hiện cái việc mua bán trái phép ma túy. Các cái đối tượng thực hiện việc cái giao dịch chuyển tiền với nhau qua hệ thống.
Rồi sau đó thì thực hiện cái việc là cất giấu và đóng gói.
Và gửi qua các cái hoạt động được phép như GrabFood rồi bưu điện.
Từ đầu năm đến nay, lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tỉnh Khánh Hòa đã phát hiện 140 vụ.
Bắt 268 đối tượng phạm tội về ma túy.
Thu giữ một lượng khá lớn ma túy các loại.
Tăng cả về số vụ lẫn số tăng vật thu giữ được so với năm 2020.
Đáng chú ý, quá trình đấu tranh, lực lượng công an đã thu giữ.
5 khẩu súng cùng 23 viên đạn các loại.
Điều này cho thấy tội phạm ma túy không chỉ tinh vi.
Mà còn hết sức liều lĩnh, coi thường pháp luật.

Bên cạnh đó thì cũng phải rà soát lại các cái hoạt động về kinh doanh có điều kiện.
Đối với các cơ sở karaoke, vũ trường, quán bar.
Để kịp thời xây dựng kế hoạch để ngăn chặn xử lý.
Các đối tượng lợi dụng các hoạt động kinh doanh.
Có điều kiện về an ninh trật tự để sử dụng trái phép chất ma túy.
Thời điểm cuối năm, hoạt động của tội phạm.
Trong đó có tội phạm ma túy thường có diễn biến phức tạp hơn.
Lực lượng công an Khánh Hòa đang tiếp tục đẩy mạnh các biện pháp nghiệp vụ.
Vừa tập trung đấu tranh với hoạt động của các loại tội phạm.
Vừa đẩy mạnh phát động phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Nâng cao ý thức phòng ngừa và đấu tranh với tội phạm.
Đối tượng đá gà ăn thua bằng tiền.
Vừa bị công an tỉnh Tiền Giang phối hợp với công an huyện Cái Bè bắt quả tang.
Tại hiện trường, 15 đối tượng bị tạm giữ cùng với tang vật là gần 150 triệu đồng.
Và một số vật dụng khác.
Qua điều tra ban đầu, các đối tượng khai nhận tự tổ chức đá gà ăn thua bằng tiền.
Mỗi trận trên 50 triệu đồng.
Phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh đã tạm giữ số tăng vật có liên quan.
Đồng thời mời 15 đối tượng này về cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh.
Để tiếp tục điều tra làm rõ, xử lý theo quy định của pháp luật.